Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, vừa qua, trong số 19 tỉnh thành phố miền Đông, Tây Nam Bộ so với tuần trước đó, từ ngày 19 đến 25 tháng 10, có 17 trên 19 địa phương ghi nhận ca.
Tăng trong cộng đồng, hai địa phương ghi nhận số ca mắc giảm. Trước tình trạng trên, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã yêu cầu các địa phương cần quán triệt công tác. Quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 ở các tỉnh thành phía Nam vẫn đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Tuy đã dần mở cửa trở lại để trở về cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, các tỉnh thành phía Nam không nên chủ quan, lơ là, cần phải tăng mức kiểm soát dịch.
Để có thể vừa khôi phục kinh tế, vừa chống dịch một cách hiệu quả nhất.